Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Tây Nguyên phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tổ chức họp báo chuỗi sự kiện.
Lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 6, Liên hoan văn hóa cổng chiêng Tây Nguyên năm 2019.
Và Hội nghị xúc tiến đầu tư vùng Tây Nguyên lần thứ tư.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng Ban Chỉ đạo Tây Nguyên, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi họp báo.
thượng tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị trưởng ban chỉ đạo tây nguyên lần thứ sáu liên hoan văn hóa cổng chiêng tây nguyên lần thứ bốn
thượng tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị trưởng ban chỉ đạo tây nguyên lần thứ bốn